Năm 1955, lần đầu tiên Chủ tịch Hồ Chí Minh có chuyến thăm tới tỉnh Siverlok.
Trung tâm công nghiệp quan trọng của Liên Xô trước đây và Liên bang Nga ngày nay.
65 năm đã trôi qua, nhưng những dấu ấn mà bác để lại vẫn được chính quyền và người dân nơi đây nâng niu gìn giữ.
Ngay sau đây, mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại những hình ảnh đầy ý nghĩa về dấu ấn của Bác Hồ trong chuyến thăm Siverlok.
Trong chuyến thăm thành phố Svalov vào năm 1955, đông đảo lãnh đạo cấp cao của tỉnh, thành phố và các cháu thiếu nhi.
Đã hân hoan chào đón Chủ tịch Hồ Chí Minh và tặng hoa cho đoàn tại sân bay.
Hàng nghìn người dân Svalov đứng chặt hai bên đường vẫy cờ hoa chào đón đoàn đại biểu Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tới thăm các nhà máy dân sự và quốc phòng quan trọng nhất ở vùng này như nhà máy Uramas.